Cuộc thi tìm hiểu hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau hơn 5 tháng phát động cuộc thi.
Ban tổ chức đã tiếp nhận 2.437 bài dự thi của cán bộ chiến sĩ đúng thể lệ.
Trả lời đúng đầy đủ 9 câu hỏi về một số nội dung của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Được Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 8 kỳ họp thứ 6 thông qua.
Vào ngày 28 tháng 1 năm 2000.
Nhiều bài dự thi được đầu tư kỹ về nội dung, trình bày đẹp về hình thức.
Đã thể hiện trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh tham gia cuộc thi.
Và tinh thần tích cực tâm huyết chấp hành bảo vệ hiến pháp pháp luật.
Ban tổ chức cuộc thi Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tặng 22 giấy khen cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong cuộc thi tìm hiểu về hiến pháp.
Thưa quý vị và các bạn, Hiến pháp năm 2013 đang dần đi vào cuộc sống.
Và thời gian qua, cán bộ chiến sĩ ở các trại giam của Bộ Công an.
Đã tổ chức nhiều hoạt động thực thi hiến pháp.
Phóng sự sau sẽ phản ánh về việc tổ chức học tập, phổ biến và thực thi hiến pháp.
Năm 2013 ở trại giam Đắc Tân của Bộ Công.
Ban giám thị trại giam Đắc Tân của Bộ Công an không chỉ quán triệt.
Phổ biến cho cán bộ chiến sĩ hiểu và tổ chức thi tìm hiểu để chấp hành.
Thực hiện theo hiến pháp mà còn tuyên truyền, thông báo đến tận các phạm nhân.
Để họ được biết về hiến pháp năm 2013.
Hiện ở trại giam Đắc Tân đang giam giữ, quản lý, giáo dục, cảm hóa cải tạo.
Gần 2.000 phạm nhân.
Và theo Hiến pháp 2013 của nước ta thì các can phạm nhân này là những đối tượng.
Đặc biệt được luật pháp quan tâm, đối xử, bảo vệ thực thi ở mức độ đặc biệt.
Họ được quyền biết, hiểu và chấp hành theo hiến pháp.
Bởi vậy, qua các đợt giáo dục chung cho phạm nhân, ban giám thị trại giam Đắc Tân.
cũng đã tổ chức phổ biến những quy định cơ bản của Hiến pháp năm 2013 cho họ nghe. Tôi thấy rằng là cái hiến pháp của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam mang tính nhân văn rất cao, mang tính giáo dục thuyết phục mọi con người và đặc biệt là cho phạm nhân và quyền con người trong trại giam. Và hiến pháp đề cập cái quyền con người. Thế chúng tôi là tổ chức vào các ngày thứ bảy chủ nhật cho phạm nhân là học tập cái hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Họ hiểu được quyền con người phải làm gì, được làm cái gì và quyền của họ đến đâu.
Qua việc tuyên truyền phổ biến của ban giám thị.
Nên nhiều phạm nhân ở trại giam Đắc Tân cũng dần hiểu được bản chất tiến bộ.
Ưu việt của nhà nước ta và tinh thần nhân văn, nhân đạo, dân chủ.

Giải trí. Bởi vì thực ra mà nói là cái lao động là đó là vinh quang.
Cái đó những người được lao động mang lại cái lợi ích cho bản thân và cho xã hội.
Đó là điều cơ bản.
Chúng tôi ở trong này được ban giám thị tạo mọi điều kiện để được lao động.
Và coi như làm đúng theo cái sức của bản thân mình.
Những kết quả bước đầu trong việc triển khai, thực hiện theo Hiến pháp 2013.
Ở trại giam Đắc Tân của Bộ Công an trong hơn một năm qua là đáng ghi nhận.
Mong rằng trong những năm tới, cán bộ chiến sĩ ở trại giam Đắc Tân.
sẽ tiếp tục học tập tuyên truyền và tìm hiểu về những điều cơ bản của hiến pháp hai nghìn mười ba
Thực thi hiến pháp ngày càng tốt hơn trong đơn vị và trong công tác quản lý.
Giáo dục, cải tạo, cảm hóa phạm nhân hàng ngày để góp phần đưa bản chất tiến bộ.
Ưu việt của nhà nước và tinh thần nhân văn, nhân đạo của Hiến pháp 2013.
Đi sâu, lan tỏa vào tận đời sống, nhận thức của mỗi phạm nhân.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc với Công an tỉnh Quảng Ninh.
Của công an tỉnh Sainyabuli, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vào chiều ngày hôm qua, ngày 12 tháng 7, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Công an hai tỉnh đã tổ chức hội nghị trao đổi công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại hội nghị, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Sainyabuli.
Đã thông báo cho nhau tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và kết quả các mặt công tác của lực lượng công an hai tỉnh trong năm qua.
Các đơn vị nghiệp vụ công an các địa phương của công an Quảng Ninh và Sainyabuli.
Cũng đã trao đổi những kinh nghiệm, cách làm mới nhằm nâng cao hiệu quả.
Các mặt công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng.
Đánh giá cao hiệu quả phối hợp trong thời gian qua.
Tại hội nghị, lãnh đạo công an hai tỉnh đã ký biên bản ghi nhớ.
Thống nhất một số nội dung phối hợp trong thời gian tới.
Như tiếp tục duy trì các đoàn đại biểu của hai bên sang trao đổi công tác luân phiên.
Tạo điều kiện để công an các địa phương thuộc công an hai tỉnh tăng cường quan hệ trao đổi hợp tác, giao lưu.
Công an Quảng Ninh giúp đỡ đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ công an Sainyabuli.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Ngô Quang Nam, trú tại thôn 6, xã Tiên Thọ, huyện Tiên Phước.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tại đoạn đường bê tông thuộc xã Tiên Thọ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Tiên Phước.
Phát hiện bắt quả tang Ngô Quang Nam đang bán trái phép chất ma túy cho Lê Quang Cường sinh năm 1992.
Tiến hành kiểm tra trên người đối tượng, phát hiện thu giữ trong túi quần một gói chất bột màu trắng.
Được gói bằng bao ni lông, xác định là heroin cùng các tăng vật khác.
Theo khai nhận, Nam đã bán ma túy cho Cường 4 lần với tổng giá trị là 2.900.000 đồng.
Ngoài ra, Nam còn nhiều lần bán ma túy cho các đối tượng nghiện khác trên địa bàn huyện.
Được biết Nam đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa kiểm tra đột xuất quán cà phê Vì Sao.
Ở khu phố 2, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức.
Bắt quả tang chủ quán là Trần Thị Thu Trang, chú phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức.
Cùng Phan Thị Thường, chú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đang tổ chức cho 5 người tham gia đánh bạc với hình thức chơi trò chơi điện tử.
Game bắn cá, thu giữ trong người các đối tượng và trên chiếu bạc hàng chục triệu đồng.
Khoảng tháng 10 năm 2014, Trang sang lại quán cà phê Vì Sao.
Trên đường 11, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức để kinh doanh.
Lúc này có một người phụ nữ tên Ngọc chưa rõ lai lịch đến thỏa thuận với Trang.
Về việc đặt hai máy bán cá tại quán.
Mỗi tháng trả cho Trang 5 triệu đồng tiền thuê mặt bằng và quản lý hai máy bán cá.
Đồng thời trả thêm 2 trên tổng số tiền thu được.
Khi khách đến chơi, cứ 50.000 đồng thì mua được 1.000 điểm.
Trung bình một tháng, Trang bán hết 4 triệu điểm, tương đương 200 triệu đồng.
Và được hưởng thêm 4 triệu đồng.
Đến tháng 6 năm 2015, Trang thuê thêm Thưởng để quản lý máy bán cá.
Mỗi tháng trả 3 triệu đồng.
Ngày 9 tháng 7 năm 2015, Trang và Thưởng đang bán điểm cho 5 đối tượng.
Thì bị công an quận Thủ Đức bắt quả tang.
Hiện cơ quan công an quận Thủ Đức đang tạm giữ Trang, Thưởng.
Cùng một số đối tượng đánh bạc để tiếp tục điều tra làm rõ sự việc trên.
Thưa quý vị và các bạn, trong vụ thảm án khiến 6 người tử nạn.
Tại huyện Chơn Thành của tỉnh Bình Phước do hai đối tượng Nguyễn Hải Dương.
Và Vũ Đức Tiến cùng sinh năm 1991 thực hiện.
Với những thủ đoạn và mánh khóe tinh vi có chủ đích.
Để khám phá thành công chuyên án này một cách nhanh nhất.
Thì ngoài việc tập trung lực lượng mạnh và vững về chuyên môn.
Lực lượng công an còn được sự trợ giúp tích cực của khoa học.
Từ đó giúp cho việc lần theo dấu vết của kẻ thù ác được nhanh chóng.
Ngay sau khi nhận được chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Hồ sơ nghiệp vụ Cảnh sát phối hợp với Viện Khoa học Hình sự.
Đã điều những cán bộ có kinh nghiệm dày dạn nhất đến hiện trường.
Phối hợp với cơ quan điều tra Bộ Công an và các lực lượng trong ban chuyên án của tỉnh Bình Phước.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường tìm mọi dấu vết nhỏ nhất của hung thủ để lại.
Sau khi sàng lọc, những dấu vết quan trọng được chuyển đi giám định.
Trong đó có những dấu vân tay khả nghi được chuyển về Trung tâm Thông tin Tội phạm.
Được đặt tại Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Cảnh sát.
Bằng những trang thiết bị và phần mềm hiện đại.
Các chiến sĩ hồ sơ đã có được những manh mối quan trọng.
Để cơ quan điều tra định hướng được động cơ gây án và khoanh vùng những đối tượng tình nghi.
Với vai trò là cơ quan trung tâm thông tin về tội phạm.
Đồng thời và những cái cơ quan được ứng dụng khoa học kỹ thuật của ngành công an.
Để phục vụ cho việc phát hiện tội phạm.
Cho nên là cơ quan hồ sơ đã ngay lập tức được lãnh đạo Bộ Công an.
Tổ cảnh sát yêu cầu tham gia ban chuyên án.
Cho nên chúng tôi đã phối hợp trực tiếp để tiến hành kiểm tra hiện trường.
Xác định dấu vết, từ đó là xác định hung thủ của vụ án.
Đây là một sự phối hợp.
Rất chặt chẽ giữa các lực lượng của bộ và địa phương.
Bằng những chứng cứ qua giám định tại hiện trường và những tài liệu cơ quan điều tra thu giữ được.
Trong đó có một số tin nhắn từ một sim rác gửi đến nạn nhân Dư Minh Vĩ, 14 tuổi.
Ban chuyên án đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ và trang thiết bị hiện đại.
Để xác định vị trí đối tượng đang ẩn náu.
Một ngày sau khi xảy ra vụ thảm sát.
Các trinh sát trong chuyên án đã tiếp cận được đối tượng Nguyễn Hải Dương.
Và bí mật mời về cơ quan điều tra để khai thác thông tin.
Với những chứng cứ khoa học sắc bén và sự thuyết phục từ cơ quan điều tra.
Đối tượng Dương đã khai nhận hành vi phạm tội của mình và đồng bọn là Vũ Đức Tiến.

và đặc biệt là có cả dấu vết để có thể xác định dẹp
Có cả dấu vết để có thể xác định gen. Căn cứ vào lời khai của các đối tượng.
Căn cứ hiện trường lúc này đồng chí Thứ trưởng nói rồi.
Căn cứ về dấu vết, căn cứ về tang vật chứng chúng ta thu được.
Thì chúng ta phải khẳng định đấy là các cái đối tượng này đã gây ra cái vụ án này.
Và đến bây giờ tôi có thể nói rằng chính xác hai đối tượng, không có đối tượng thứ ba.
Ngày nay, khi khoa học công nghệ phát triển.
Những thủ đoạn mánh khóe của bọn tội phạm ngày càng tinh vi hơn.
Lực lượng công an cũng phải liên tục cập nhật những kiến thức công nghệ mới.
Từng ngày và trong tương lai.
Với sự trợ giúp tích cực của những trang thiết bị khoa học kỹ thuật tối tân.
Sẽ giúp cho các lực lượng chức năng kiểm soát được tình hình phạm tội một cách hiệu quả.
Góp phần không nhỏ trong việc giữ gìn trật tự, trị an của đất nước.
Giữ gìn cuộc sống bình yên, ổn định cho nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức khác, thưa quý vị và các bạn.
Phát huy tinh thần sung kích tình nguyện hè năm 2015.
Vừa qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã tổ chức hoạt động tình nguyện tại thôn Bản Qua, xã Tân Dương, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Trong 4 ngày từ ngày 6 tháng 7 đến ngày 11 tháng 7.
Các đoàn viên thanh niên của hai cơ sở đoàn đã tiến hành đổ bê tông.
Gần 200 mét tuyến đường nội thôn bản qua.
Tuyến đường hoàn thành không chỉ phục vụ cho người dân thôn bản qua đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Mà còn góp phần hoàn thiện tiêu chí làm đường giao thông nông thôn tại bản qua.
Cùng với đó, các đoàn viên còn tổ chức thăm hỏi, tặng quà cho 10 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trị giá 5 triệu đồng tổ chức hoạt động biểu diễn.
Giao lưu văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao, phục vụ cho bà con nhân dân trong xã.
Thưa quý vị và các bạn, là lực lượng nòng cốt trong phong trào bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, là điểm tựa vững chắc của chính quyền và nhân dân trong công tác đảm bảo.
Ninh trật tự, lực lượng cảnh sát khu vực công an phụ trách xây dựng phong trào và phụ trách xã về an ninh trật tự.
Đã góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giữ gìn an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Hiểu dân, gần dân, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân không đơn thuần là nhiệm vụ.
Mà đã trở thành phương châm hành động của mỗi cán bộ chiến sĩ công an phường Trường An, thành phố Huế.
Chính làm tốt mà các anh được dân tin, dân giúp, dân phối hợp trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Từ đó, những phần tử xấu thâm nhập, hoạt động trên địa bàn sớm bị nhân dân phát hiện, tố giác.
Giúp công an phường kịp thời đấu tranh, ngăn chặn.

của các nhà tổ chức các nhà tổ chức các nhà tổ chức các nhà tổ chức các nhà tổ chức
Điển hình tiên tiến của thành phố Hà Nội, các đồng chí luôn xác định rõ để có được một người cảnh sát khu vực giỏi.
Tâm huyết với nghề, có sự uyển chuyển, khéo léo, làm tốt công tác dân vận và tạo được sự tin yêu với người dân.
Đòi hỏi phải có sự đào tạo, tích lũy kinh nghiệm và trong quá trình ấy.
Người cảnh sát khu vực phải làm những việc dù nhỏ nhất để phục vụ nhân dân, để thấy được trách nhiệm của mình.
Công an Nhân dân rất tích cực đi sâu sát, không quản ngày đêm và nhất là tuyên truyền lồng vào.
Những các cái an ninh trật tự cũng như là về cái chủ trương đường lối của công an.
Nói chung và nói riêng là của quận ta và của phường.
Chúng tôi xác định lực lượng cảnh sát khu vực là một lực lượng quan trọng.
Nòng cốt và chiến lược của ngành công an.
Chính vì vậy mà trong thời gian vừa qua, đội ngũ cảnh sát khu vực của Công an quận Hoàng Mai.
Đã được nâng cao về nhận thức, ý nghĩa, tầm quan trọng và vị trí chiến lược công tác đó.
Các đồng chí đã nỗ lực rèn luyện, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, làm cho dân tin, dân yêu, dân ủng hộ.
Trong 7 năm qua, lực lượng cảnh sát khu vực đã nắm trên 1.406.000 tin liên quan đến an ninh trật tự.
Trong đó có nhiều tin phục vụ tích cực cho công tác điều tra khám phá các vụ án, trọng án.
Bắt đối tượng truy nã, phòng ngừa tội phạm, tệ nạn xã hội.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Tiến hành xây dựng, củng cố, kiện toàn các tổ ban bảo vệ dân phố, đưa hoạt động của lực lượng này đi vào nề nếp.
Cả nước hiện có 15.520 tổ bảo vệ dân phố với gần 69.000 thành viên.
Thực sự là cánh tay nối dài, chỗ dựa vững chắc cho cảnh sát khu vực.
Công an phụ trách xây dựng phong trào và phụ trách xã về an ninh trật tự.
Thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Dù thường xuyên phải đối mặt với những hiểm nguy, khó khăn vất vả.
Nhưng dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, những người công an cơ sở vẫn hàng ngày hàng giờ tận tụy với công việc.
Kiên quyết, khôn khéo trong đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm.
Liêm chính, dứt khoát trước cám dỗ của những viên đạn bọc đường và hết sức mềm dẻo, linh hoạt.
Xử trí thấu tình đạt lý với người dân, xứng đáng là người chiến sĩ của nhân dân và vì nhân dân.
Đoàn thanh niên Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức ra quân trồng gần 1.000 cây xanh.
Trong khu dân cư Hữu Nghị.
Thuộc xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đây là một trong số chuỗi các hoạt động của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bạc Liêu trong thời gian vừa qua. Lý do của buổi lễ ngày hôm nay.
Nhằm lập thành tích chào mừng 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục xây dựng hoàn thành nhiều phần việc.
Như là sửa chữa nhà cho các gia đình chính sách trên địa bàn.
Tặng quà cho các hộ nghèo, các đồng chí lão thành cách mạng.
Thông qua đó thể hiện tinh thần sung kích của đoàn viên thanh niên công an tỉnh Bạc Liêu.
Trong việc chung tay xây dựng nông thôn mới cũng như là công tác đền ơn đáp nghĩa tại địa phương.
Ủy ban nhân dân xã Triệu Thượng, huyện Đoàn Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với chương trình.
Phát triển vùng Triệu Phong và chính quyền địa phương tổ chức buổi truyền thông về biến đổi khí hậu và bảo vệ môi trường.
Tham gia buổi truyền thông có 3 đơn vị đến từ các xã Triệu Trung, Triệu Thượng và Triệu Tài.
Các đơn vị truyền thông với ba nội dung gồm thi vẽ tranh về chống biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường.
Tiểu phẩm và phần thi trình diễn thời trang bằng những vật liệu tự chế thải ra trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Với những ý tưởng cụ thể thiết thực hãy bảo vệ môi trường sống trước sự biến đổi khí hậu hết sức gay gắt hiện nay.
Với những chất liệu bỏ đi nhưng có thể tái chế được, chúng ta hãy hành động để bảo vệ môi trường.
Trước nguy cơ môi trường bị ô nhiễm hết sức trầm trọng, ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta hiện nay.
Thông qua buổi truyền thông nhằm gửi đến các cấp các ngành, chính quyền địa phương và các tầng lớp nhân dân.
Thông điệp hãy chung tay góp sức bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu, xây dựng môi trường sống của chúng ta xanh sạch đẹp.
Tại thành phố Nha Trang, Ủy ban nhân dân tỉnh cùng công ty cổ phần cấp thoát nước Khánh Hòa đang tích cực tìm mọi giải pháp.
Để đảm bảo nguồn nước phục vụ cho sinh hoạt trong tình hình nguồn cung cấp nước ở sông Cái ngày một xuống thấp và có nguy cơ thiếu hụt như hiện nay.
Đặc biệt là có giải pháp để đảm bảo nguồn cung cấp nước, phục vụ tốt cho các hoạt động văn hóa, thể thao du lịch, dịch vụ trong thời gian diễn ra Festival Biển 2000.
Những ngày đầu tháng 7, lượng nước thô từ đầu nguồn về sông Cái xuống mức rất thấp.
Nhất là trong 2 ngày, mùng 5 và mùng 6 vừa qua. Lượng nước tại đập Xuân Phong xuống dưới 0,8 m.
So với thân đập, thấp nhất trong 10 năm trở lại đây.
Nắng nóng kéo dài, lượng bốc hơi tăng cao, trong khi nguồn nước sông Cái đang chịu sự cạnh tranh bởi nhiều trạm bơm phục vụ cho nhiều mục tiêu khác.
Hiện, việc bơm và thu gom nước thô rất khó khăn, trong khi nhu cầu sử dụng nước tăng cao.
Còn gần một tuần nay là bắt đầu thủy lợi trên kia người ta bơm nước để tưới tiêu vào vụ mùa.
Ở dưới này là nước nó về là ít.
Cái lượng nước.
Nước mặn ở phía dưới bờ đập thì hàng ngày có cái bộ phận kiểm tra chất lượng nước.
Họ xuống họ đo là coi như là gần ngang với nước biển, là khoảng 22 đến 23 ngàn.
Với điều kiện hiện tại thì công ty đã huy động hết tất cả những thiết bị.
Cũng như là cái năng lực hiện có để đảm bảo cung cấp nước.
Tuy nhiên thì ở một số cái vùng xa, vùng trên cao hoặc là vùng xa cái nguồn cung cấp nước.
Của công ty thì có hiện tượng là nước yếu, thậm chí là không có nước.
Hiện công ty cổ phần cấp thoát nước Khánh Hòa phải phục vụ nước sinh hoạt cho 101.000 khách hàng.
Với nhu cầu nước 113.000 mét khối một ngày đêm.
Tất cả các nhà máy đều chạy hết công suất.
Nhưng nhiều khu vực tại Nha Trang đang thiếu nước sinh hoạt.
Như Sông Lô, Phước Đồng, Dã Tượng, Hoàng Diệu, các phường Vĩnh Nguyên, Vĩnh Trường, vân vân.
Và hiện nay, tình trạng cấp nước trở nên căng thẳng hơn.
Khi Nha Trang bước vào.
Dịp lễ Festival với lượng khách du lịch đổ về đây dự kiến lên đến 150.000 người.
Trước tình hình đó, đơn.
Phát huy vai trò xung kích của tuổi trẻ cùng với các tổ chức đoàn thể và toàn xã hội.
Thực hiện có hiệu quả năm an toàn giao thông hai nghìn hai mươi.
Do Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phát động.
Huyện đoàn Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều hoạt động mang ý nghĩa thiết thực.
Qua đó góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Quảng Trị.
Một buổi ra quân dọn dẹp vệ sinh trên đoạn đường tự quản.
Của đoàn viên thanh niên thôn Xuân Lâm, xã Hải Lâm, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Những hoạt động như thế này được đoàn viên xã Hải Lâm duy trì tổ chức thường xuyên.
Với mong muốn xây dựng những con đường trên địa bàn ngày càng khang trang, sạch đẹp.
Đồng thời góp sức đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Từ khi có con đường thanh niên tự quản.
Thì thanh niên trong chi đoàn là tự giác tham gia các cái phong trào.
Dọn dẹp vệ sinh cũng như là thông quang bụi rậm ở trên con đường này.
Mỗi khi lễ Tết dẫn đến là cái con đường này là nó tầm nhìn khi tham gia giao thông là nó rất là thông thoáng.
Nên là hạn chế được các cái tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra trên con đường Thanh Niên tự quản.
Không riêng ở Hải Lâm mà 100% các tổ chức, cơ sở đoàn thuộc huyện đoàn Hải Lăng.
Đều triển khai xây dựng các mô hình đoạn đường tự quản.
Và thực tế đang ngày càng phát huy hiệu quả tích cực.
Bằng những việc làm cụ thể như phát quang cây cối cản trở tầm nhìn.
Vệ sinh môi trường, khơi thông rãnh thoát nước, san lấp các ổ gà, ổ vịt.
Các đoạn đường tự quản đều mang diện mạo mới, tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, đoàn viên thanh niên còn tham gia tuyên truyền cho người dân.
Nâng cao ý thức trong việc chấp hành luật khi tham gia giao thông.
Góp phần giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Mô hình đoạn đường tự quản của thanh niên.
Không chỉ phát huy hiệu quả công tác đoàn kết tập hợp thanh niên.
Tạo cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp.
Và đặc biệt là góp phần đảm bảo về an toàn giao thông tại địa bàn dân cư.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Huyện đoàn sẽ chỉ đạo xây dựng các cái đoạn đường thanh niên kiểu mẫu.
Đảm nhận bê tông hóa các cái tuyến đường giao thông nông thôn theo chuẩn nông thôn mới.
Cùng với việc duy trì hoạt động của các đoạn đường tự quản.
Công trình thắp sáng đường quê được huyện đoàn Hải Lăng phát động triển khai ở các khu dân cư.
Cũng mang lại hiệu quả không nhỏ trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông nông thôn.
Điện đường không chỉ phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, làm đẹp đường làng, ngõ xóm.
Mà còn góp phần giảm thiểu đáng kể các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại địa phương.
Từ những công trình mô hình thiết thực mà huyện đoàn Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị triển khai.
Thực hiện trong thời gian vừa qua, không chỉ phát huy vai trò xung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Trong các hoạt động cộng đồng, cùng địa phương thực hiện mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Mà còn góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thanh tra giao thông tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra hoạt động tại Hợp tác xã Vận tải Cơ giới Tân Lập.
Ở tổ dân phố số 7 thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo và đã phát hiện ra hàng loạt các sai phạm tại đơn vị này.
Trước đó vào đầu tháng 5, đoàn của thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành kiểm tra hoạt động.
Của Hợp tác xã Vận tải Cơ giới Tân Lập phát hiện có nhiều sai phạm nên đã đình chỉ hoạt động của doanh nghiệp vận tải này trong vòng một tháng.
Tuy nhiên, dù bị đình chỉ nhưng doanh nghiệp này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Đến nay qua lần kiểm tra thứ hai, đoàn vẫn phát hiện Hợp tác xã Vận tải Cơ giới Tân Lập còn nhiều sai phạm.
Như là số lần các lái xe vi phạm thời gian lái xe, chưa niêm yết chất lượng dịch vụ công khai tại quầy bán vé theo quy định.
Ban an toàn giao thông của hợp tác xã vận tải chưa có người phụ trách, không có sổ sách theo dõi, không kiểm soát được các vi phạm.
Theo quy định trong thiết bị giám sát hành trình, không có kế hoạch bảo dưỡng sửa chữa phương tiện, việc cấp lệnh và trả lệnh không hợp lý.
Với những sai phạm trên, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định đình chỉ hoạt động 2 tháng đối với Hợp tác xã Vận tải Tân Lập.
Sau hơn một năm đưa vào hoạt động các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động trong phạm vi toàn quốc và quyết liệt thực hiện các biện pháp ngăn chặn hành vi vận tải hàng hóa chở quá tải trọng.
Thì đến thời điểm này các địa phương trong cả nước đã cơ bản kiểm soát được tình trạng xe chở quá tải, số lượng xe chở quá tải đã giảm đáng kể.
Qua kiểm tra hoạt động kiểm soát tải trọng.
Tại các trạm cân lưu động ở các địa phương trong cả nước, Bộ Giao thông Vận tải cho rằng hầu hết các tỉnh thành trong cả nước, chuyện xe chở quá tải không còn nhức nhối như trước đây.
Tuy nhiên, tình trạng xe chở quá tải vẫn chưa thể ngăn chặn triệt để.
Nguyên nhân được lãnh đạo thanh tra Bộ Giao thông Vận tải đưa ra là do ý thức của một số chủ phương tiện và lái xe vẫn chưa tốt.
Vẫn còn chạy theo lợi nhuận, chạy theo kinh doanh nên vi phạm chở quá tải.
Thêm nữa là hoạt động của một số trạm cân chưa được liên tục do ảnh hưởng của thời tiết, kỹ thuật, đặc biệt là trạm cân chưa thể kiểm soát hết trên các tuyến đường.
Để thực hiện thành công chỉ tiêu, lực lượng kiểm soát tải trọng đang tiếp tục duy trì công tác tuần tra, xử.